Dịch Covid-19 vẫn đang tiếp tục diễn biến phức tạp.
Tại thành phố Đà Nẵng đã ghi nhận hàng chục ca mắc Covid-19 sống tại các khu trung cư trên địa bàn.
Xác định đây là khu vực có nguy cơ lây nhiễm chéo rất cao.
Các địa phương và lực lượng chức năng đã tập trung mọi biện pháp để kiểm soát chặt chẽ, ngăn chặn dịch bệnh lây lan.
Phường Nại Hiên Đông, quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng có 6 tòa chung cư với hơn 2.000 nhân khẩu.
Đây là khu vực có môi trường hẹp, dân cư đông.
Nếu không kiểm soát chặt chẽ thì nguy cơ lây nhiễm chéo khi có ca F0 trong chung cư là rất cao.
Chính vì vậy, lực lượng cảnh sát khu vực cùng với tổ Covid-19 cộng đồng đã tăng cường tuần tra kiểm soát.
Phối hợp với tuyên truyền, nhắc nhở, siết chặt phòng dịch tại từng tòa chung cư.
Chúng tôi đã tổ chức thành lập như vậy là mỗi chung cư như vậy một chốt trực.
Gồm có là tổ trưởng, tổ phó dân phố.
Và là tình nguyện viên. Thế thì.
Tình nguyện viên và chốt trực đó là có trách nhiệm là thường xuyên trực tại nơi ra vào của khu chung cư.
Để quản lý người ra người vào một cách rất chặt chẽ.
Đồng thời thường xuyên là phân công cho các tình nguyện viên là quản lý từng tầng một.
Để kiểm tra thường xuyên, không cho là người ra vào khỏi phòng.
Và nếu ra vào khỏi phòng thì phải giữ khoảng cách là một.
Thực hiện đeo khẩu trang.
Là hai một cách rất là nghiêm túc.
Hiện nay, Công an phường Nại Hiên Đông phối hợp cùng với lực lượng quân nhân chính tại khu dân cư.
Thường xuyên liên tục tuần tra tại các khu chung cư nhằm đảm bảo bà con thực hiện.
Việc ở nguyên trong nhà, tránh tình trạng tập trung đông người.
Trong thời gian vừa qua, thành phố Đà Nẵng đã ghi nhận rất.
Nhiều trường hợp mắc Covid-19 ở trong cùng một chung cư.
Tại chuyến kiểm tra thực tế mới đây, Bí thư Thành ủy Đà Nẵng Nguyễn Văn Quảng nhấn mạnh.
Nguy cơ lây nhiễm chéo trong các khu chung cư là rất lớn.
Chỉ cần một ca mới xuất hiện sẽ có nguy cơ lây cho cả tầng chung cư.
Chính vì vậy, địa phương phải xem chung cư này như một điểm cách ly tập trung F1.
Tập trung siết chặt các biện pháp để bảo đảm không phát sinh ca nhiễm mới.
Tôi đề nghị tất cả các quận huyện.
Các đồng chí phải triển khai một cách quyết liệt hơn nữa.
Và chủ động trong việc áp dụng các biện pháp.
Kể cả những biện pháp giãn các cái nhân khẩu ở trong khu vực này.
Để ngăn sớm, chúng ta phải làm quyết liệt để cắt ngay đứt.
Cái nguồn lây ở ngay chính trong cái khu vực phong tỏa đi.
Và các khu chung cư đi.
Đà Nẵng hiện có hơn 50 khu chung cư với hàng chục ngàn nhân khẩu.
Nguy cơ lây lan dịch bệnh trong cộng đồng là điều hiện hữu.
Nếu không có những giải pháp thực sự quyết liệt.
Dịch Covid-19 vẫn đang diễn biến hết sức phức tạp.
Chính vì vậy, cùng với các biện pháp ngăn chặn của các cơ quan chức năng.
Rất cần sự tự giác tuân thủ các quy định phòng dịch từ phía người dân.
Để góp phần sớm đưa cuộc sống trở lại trạng thái bình thường mới.